Xin chào các thính giả yêu quý, lại là Mai Hoa sẽ đồng hành cùng mọi người hôm nay với chiếc podcast đặc biệt nói về năng lực chữa lành kỳ diệu của nước mắt.
Lúc còn là một đứa trẻ, chúng ta vẫn thường hay khóc.
Khi trưởng thành, ta lại cố kìm nén những dòng nước mắt bởi chúng ta cho rằng nước mắt là yếu đuối, là đáng hổ thẹn.
Tuy nhiên, dám thể hiện cảm xúc thông qua việc khóc lại là một điều vô cùng dũng cảm.
Không những vậy, nó còn mang lại cho chúng ta những lợi ích không ngờ.
Khóc là một phản ứng tự nhiên của con người trước ngoại cảnh hoặc cảm xúc.
Các nhà khoa học đã khám phá ra rằng khi khóc, nước mắt từ tuyến lệ tiết ra sẽ có những tác động tích cực lên cả cơ thể và tâm trí.
khóc là hành động của con người
Khóc là hành động của con người và nó có thể được kích hoạt bởi nhiều cảm xúc khác nhau.
Nhưng tại sao con người khóc?
Các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng khóc có thể có lợi cho cả cơ thể và tâm trí của bạn.
Và những lợi ích này hình thành ngay từ khi mới sinh ra.
Quan niệm của nhiều người cho rằng khóc là yếu đuối, là mềm lòng.
Nhưng kỳ thực ít ai biết, những giọt nước mắt lăn trên má kia lại mang đến rất nhiều lợi.
những lợi ích cho sức khỏe
Dù là đàn ông hay phụ nữ thì ai ai cũng có lúc từng phải khóc.
Đó là khi ta xem phim, gặp chuyện đau lòng, khi kết thúc một mối tình hay thất bại trong làm ăn.
Nhưng ít ai biết rằng những giọt lệ lăn trên má đó lại mang đến nhiều lợi ích cho sức khỏe của chúng ta.
Theo nhật báo Hindustan Times, khóc không bao giờ là dấu hiệu của sự yếu đuối.
Mà thực sự là chức năng quan trọng tuyệt vời của sự kết nối con người, tự xoa dịu bản thân và sức khỏe.
Khóc là chức năng lành mạnh, bình thường, mang lại khả năng giảm đau, giữ cho đôi mắt khỏe mạnh và tạo ra các mạng lưới hỗ trợ.
Ngoài ra, nước mắt chảy ra khi khóc là những giọt nước mắt được kích hoạt bởi cảm xúc.
Nó chứa hai loại hormone hạnh phúc là endorphin và oxytocin, giúp giảm đau cũng như kích hoạt hệ thần kinh phó giao cảm.
Nước mắt cảm xúc không chỉ có tác dụng làm dịu và giảm đau cho cơ thể mà còn giúp điều chỉnh lượng hormone chống căng thẳng cortisol trong cơ thể.
Đừng ngại khi phải khóc, bởi nước mắt có thể phần nào xoa dịu những tổn thương tinh thần, những cảm giác buồn bã, mặc cảm hoặc tức giận.
Bên cạnh đó, khi bạn cực kỳ hạnh phúc hay sợ hãi tột độ, tuyến lệ sẽ tiết ra nước mắt để cân bằng lại những cảm xúc mạnh mẽ trong bạn.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng việc khóc còn có quan hệ mật thiết với thần kinh đối giao cảm, hệ thống giúp cơ thể trở về trạng thái bình tĩnh và hài hòa.
Khóc có thể là một trong những cơ chế tốt nhất của bạn để tự làm dịu cảm xúc.
Các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng khóc sẽ kích hoạt hệ thần kinh giao cảm.
Hệ thần kinh giao cảm này giúp cơ thể nghỉ ngơi và kích thích tiêu hóa.
Tuy nhiên, những lợi ích này không thể cảm nhận ngay lập.
Có thể mất vài phút sau khi rơi nước mắt thì bạn mới cảm thấy nhẹ nhàng hơn.
Bên cạnh đó, nước mắt còn giúp giải phóng chất oxytocin và endorphin.
Trong khi chất oxytocin mang lại cho bạn cảm giác bình tĩnh và thư thái, thì endorphin lại có chức năng làm tê liệt cảm giác.
Do vậy, những nỗi đau về thể xác lẫn tinh thần của bạn sẽ tạm thời được xoa dịu.
Đặc biệt khi bạn khóc nức nở, hơi thở của bạn sẽ trở nên gấp gáp hơn, nhiệt độ trong não từ đó cũng được điều chỉnh.
Bạn sẽ cảm thấy thoải mái hơn sau mỗi lần khóc, bởi một cái đầu lạnh thường sẽ tốt hơn một cái đầu đang bốc hỏa.
Ngoài ra, nước mắt không chỉ giúp rửa trôi những muộn phiền mà còn giúp giải phóng sự phấn khích hay năng lượng dư thừa trong bạn.
Cùng với việc giúp giảm đau, khóc thậm chí có thể giúp nâng.

Khóc nức nở giúp hít thở không khí nhiều. Điều này có thể giúp điều chỉnh và thậm chí làm giảm nhiệt độ của não.
Một khi não giảm nhiệt độ, có thể giúp giải tỏa tâm trạng cho tâm trí.
Ngoài ra, khóc còn làm giảm mức độ khoáng chất mangan.
Tỷ lệ mangan cao có thể gây gia tăng thậm chí hỗn loạn cảm xúc.
Cùng với việc khóc sẽ làm giảm tỷ lệ mangan giúp cải thiện tâm trạng.
Nước mắt chính là chiếc cầu nối giúp bạn chia.
Sẻ niềm vui, nỗi buồn với những người xung quanh.
Đồng thời, nó cũng là tín hiệu để người khác biết rằng bạn đang cần sự giúp đỡ.
Khóc là một hành động khó có thể kìm nén.
Do vậy, khi một người khóc trước mặt chúng ta, mối quan hệ sẽ càng thêm thắt chặt bởi nước mắt là minh chứng cho sự tin tưởng và tầm quan trọng của chúng ta đối với người đó.
Khóc là một cách để kéo những người xung quanh đến gần bạn hơn.
Đây được gọi là lợi ích cộng đồng.
Từ khi sinh ra, khóc là hành vi gắn bó.
Chức năng của nó bằng nhiều cách để có được sự thoải mái và chăm sóc từ người khác.
Nói cách khác, nó giúp để xây dựng mạng lưới hỗ trợ xã hội của bạn khi được gặp khó khăn.
Ngoài ra, khóc không chỉ xảy ra để phản ứng với cái gì đó buồn.
Đôi khi, bạn có thể khóc khi bạn cực kỳ vui vẻ, sợ hãi hoặc căng thẳng.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Yale tin rằng.
Khóc theo cách này có thể giúp khôi phục trạng thái cân bằng tình cảm.
Khi bạn đang hạnh phúc, hoặc sợ hãi về điều gì đó và khóc.
Nó có thể là cách để cơ thể bạn hồi phục sau khi trải nghiệm cảm xúc mạnh mẽ như vậy.
Mặc dù khóc mang lại cho chúng ta nhiều lợi ích.
Nhưng khóc quá thường xuyên lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ của các căn bệnh tinh thần.
Điển hình như bệnh trầm cảm.
Và nếu việc khóc làm xáo trộn đến đời sống của bạn.
Thì đã đến lúc bạn nên gặp bác sĩ, chuyên gia tâm lý.
Để có thể cân bằng cuộc sống và tìm lại sự bình yên cho bản thân.
Vốn dĩ, xuất phát mỗi người lớn đều từng là những đứa trẻ vô tư khóc cười, nghĩ gì nói nấy.
Song lớn lên, ta va chạm nhiều hơn với cuộc đời.
Và bắt đầu học cách che giấu cảm xúc, sống ít bộc lộ để bảo vệ bản thân.
Ta quen nói tôi ổn mỗi khi có ai hỏi mình ổn không.
Và nói không ổn mỗi khi người khác lại cần giúp đỡ.
Lâu dần, đây có thể trở thành hình thức gián tiếp ngược đãi chính mình.
Khi những nhu cầu được thấu hiểu và xả cảm xúc tiêu cực của bạn.
Bị dồn nén đến đường cùng, thậm chí sắp bùng nổ.
Bạn đã bao giờ khóc ở rạp phim?
Đã bao giờ thừa nhận mình tự ti trước ống kính?
Hay vẫn bất an trước nhan sắc và tài năng của người khác?
Xét theo góc độ tâm lý, khi chúng ta dám vạch trần sự yếu đuối qua những hành động kể trên.
Ta đã đặt lòng tự tôn.
Của bản thân vào thế yếu.
Lúc này, ta dễ đối mặt với một số phản ứng gây tổn thương từ người khác.
Như mất hình tượng, bị đánh giá, chê bai hay thậm chí bị khinh thường, yếu đuối.
Đấy chắc chắn là những trải nghiệm không mấy dễ chịu.
Nhưng lại là mấu chốt phân biệt người thật sự mạnh mẽ.
Tiến sĩ và nhà văn Brené Brown ở Đại học Houston.
Đã dành 2 thập kỷ nghiên cứu mối liên hệ giữa yếu đuối và mạnh mẽ.
Thú vị thay, kết quả cho thấy.
Những người vững vàng nhất lại là những người dám công khai tổn thương nhiều nhất.
Dám tổn thương, không xấu, ngược lại.
Nó giúp chúng ta thoát khỏi những chuẩn mực của xã hội.
Vạch ra lối đi riêng và vững tâm trước mọi định kiến.
Con người là động vật xã hội, luôn có nhu cầu được kết nối.
Và khó có thể chịu được cuộc sống đơn thân độc mã.
Việc xây dựng những mối quan hệ ý nghĩa từ đó.
Cũng là một loại tài năng với những người dám bày tỏ.
Xung đột giữa yếu đuối bên trong và mạnh mẽ bên ngoài.
Là chuyện không của riêng ai.
Tùy thuộc vào quan niệm và cách sống của mỗi người.
Mà ta có cách xử lý khác nhau mỗi khi cảm xúc bộc phát.
Nếu bạn vẫn mệt mỏi sau chuỗi ngày dài đóng vai một ai đó không phải mình.
Đó là dấu hiệu bạn cần quay đầu lại nhìn xem.
Mình có đang bỏ rơi bất kỳ một nhu cầu cảm xúc nào hay không?
Hãy đáp ứng chúng và trả lời cho mọi suy tư, trăn trở hay tổn thương của.
Thân. Tôn trọng đứa trẻ bên trong mình hơn một chút.
Cũng là cách bạn tôn trọng phần người của chính mình.
Và bắt đầu sống cuộc đời hạnh phúc hơn.
Cuối cùng dù là nước mắt hay nụ cười, hạnh phúc hay khổ đau.
Thì điều quan trọng nhất vẫn là được sống thật với bản thân.
Vì vậy, đừng cố kìm nén hay chạy trốn cảm xúc mà hãy lắng nghe con tim.
Bởi con tim chính là tiếng nói của tâm hồn và là ngôn ngữ của yêu thương.
Giống như niềm vui và hạnh phúc, nỗi buồn luôn luôn tồn tại.
Tất yếu trong đời sống để cân bằng cảm xúc cho con người.
Bạn hãy cứ buồn, cứ khóc thật nhiều và chiêm nghiệm.
Để thấy rằng thời gian sẽ chữa lành mọi vết thương.
Người Nhật có triết lý Kintsugi giúp con người chữa lành những điều không hoàn hảo.
và tổn thương tâm lý để trở nên đẹp đẽ, mạnh mẽ hơn.
Triết lý truyền tải qua việc phục chế gốm sứ nhưng vẫn lưu lại những rãnh nứt vỡ.
Giá trị nghệ thuật của món đồ không hề giảm.
Giống như con người khi kinh qua các cung bậc cảm xúc.
Dù có mang những vết sẹo, chúng ta đã thêm trưởng thành hơn.
Vết sẹo chính là chứng tích của hành trình trưởng thành đầy giá trị.
Trong cuộc sống bất định, dù có cẩn thận hay nâng niu trên tay một món đồ yêu thích.
Hay dành hết tình cảm cho một người, biến cố vẫn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Hãy đừng sợ mạo hiểm và tổn thương để sống một cuộc đời yên bình không có thử thách.
Vì sức mạnh tâm lý là thứ chúng ta có thể học được.
Hãy chấp nhận nghịch cảnh như một phần thử thách của cuộc sống.
Để trở nên mạnh mẽ và tốt đẹp hơn.
Nhiều nhà tâm lý đưa lời khuyên, bạn có thể tìm tới nghệ thuật như liều thuốc cho tâm hồn.
Vẽ tranh, làm thơ, chơi nhạc cụ, múa đương đại hay bất kỳ bộ môn gì bạn hứng thú.
Bởi trong quá trình sáng tạo không ngừng, chúng ta sẽ học được cách tách rời khỏi nỗi đau.
Nhìn ngắm, nghiền ngẫm và biến chúng thành những điều đẹp đẽ.
Nghệ thuật là một ngôn ngữ giúp chúng ta thấu hiểu về những gì đang diễn ra trong cuộc sống.
Phương thức này giúp giải quyết sự mâu thuẫn về cảm xúc bên trong.
Phát triển khả năng tự nhận thức và cung cấp những kỹ năng mới để giúp định hướng cuộc sống sau này.